Trong 3 tháng cuối năm 2016 và dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, theo quy định hàng năm.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông sẽ gia tăng đột biến trên địa bàn thủ đô.
Do nhu cầu đi lại của nhân dân tăng cao, đồng thời trên địa bàn thành phố cũng diễn ra nhiều hoạt động.
Sự kiện lớn của đất nước. Điều này tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là trong các khung giờ cao điểm trên các tuyến quốc lộ, các tuyến trục chính ra vào thành phố.
Tuyến vành đai, các điểm nút giao thông phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Và trước vấn đề này thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng và triển khai nhiều kế hoạch.
Để kiểm soát tình hình, bảo đảm giao thông thông suốt.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội yêu cầu các cán bộ chiến sĩ khi tham gia phân luồng.
Xử lý giao thông phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, ý thức phục vụ nhân dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, các quy trình quy định công tác điều lệnh công an nhân dân.
Tư thế tác phong, văn hóa ứng xử trong quá trình làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, bắt đầu từ 6 h 30 phút ngày 1 tháng 10 năm 2016 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2017.
Hàng ngày buổi sáng từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút, buổi chiều từ 16 giờ đến 19 giờ, đội trưởng các đội cảnh sát giao thông.
Trên địa bàn thành phố phải huy động tối đa cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, phối hợp với lực lượng.
Cảnh sát trật tự, công an phường, đồn trạm lực lượng dân phòng, tự quản, thành đoàn Hà Nội.
Thanh niên sinh viên tình nguyện làm nhiệm vụ hướng dẫn, phân luồng, chỉ huy điều khiển giao thông.
Giảm tối đa ủn tắc giao thông tại các vị trí có nguy cơ ủn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong 3 tháng cuối năm 2016 và Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.